Thưa quý vị, với hành vi không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, điều khiển xe máy không có giấy phép lái xe.
Một đối tượng ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị xử phạt 21 triệu 300 nghìn đồng.
Vào tối ngày 12 tháng 4, một tổ cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn trên đường Lê Thánh Tông, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này tổ cảnh sát giao thông phát hiện một chiếc xe bán tải có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng tài xế không chấp hành mà bỏ chạy.
Sau đó lực lượng cảnh sát giao thông đuổi theo xe ô tô bán tải trên và liên tục ra hiệu cho tài xế dừng xe.
Tuy nhiên tài xế này tiếp tục không chấp hành. Toàn bộ sự việc được người đi đường dùng điện thoại ghi lại.
Sau đó lực lượng công an đã truy tìm và yêu cầu đối tượng đến nộp phạt hành chính về những hành vi vi phạm của mình với tổng hình phạt là 21.300.000 đồng.
Cụ thể, lái xe Lưu Đình Nam, chú ở huyện Cư Cui, tỉnh Đắk Lắk, vi phạm các hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người kiểm soát giao thông.
Điều khiển xe ô tô không có giấy phép lái xe và không mang theo giấy đăng ký xe.